Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp về vaccine, thuốc điều trị COVID-19.
Theo đó, xây dựng kế hoạch để sớm báo cáo xin ý kiến Bộ Chính trị về phương án tiêm mũi 1 và mũi 2.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, trong đó thể hiện rõ cơ sở lý luận, cơ sở thực tiễn, giải pháp trên cơ sở khoa học.
Diễn biến dịch bệnh trong nước và thực tiễn các nước trước ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đồng thời chỉ đạo quyết liệt để ra soát kỹ lưỡng đề xuất cấp có thẩm quyền kế hoạch mua vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Và đặc biệt là vaccine cho trẻ em cần phải ký được hợp đồng trong tháng 12 năm 2021.
Bộ Y tế cũng cho biết là trong ngày 8 tháng 12, hơn 24.700 ca mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
Trong khi đó, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.
599 ca nhiễm mới, tăng 760 ca so với ngày trước đó.
Tại Hà Nội, Sở Y tế thành phố vừa có công văn yêu cầu các đơn vị quản lý sử dụng thuốc Molnupiravir.
Đúng đối tượng bệnh nhân, đúng đề cương đã được Bộ Y tế phê duyệt và cập nhật ngay thông tin bệnh nhân.
Thông tin sử dụng thuốc vào hệ thống quản lý của chương trình khi cấp phát sử dụng.
Số ca F0 tại thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cao trong những ngày qua.
Trước thực tế đó, Sở Y tế tp hcm.
Cảnh báo nguy cơ ca bệnh vượt ngưỡng chịu đựng của hệ thống điều trị.
Đồng thời tăng cường các biện pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, ngăn chặn sự gia tăng số ca tử vong.
Tính đến ngày 8 tháng 12, số F đang quản lý trên địa bàn thành phố khoảng 90.000 trường hợp.
Trong khi đó, ngưỡng chịu đựng trong chăm sóc điều trị F trên địa bàn tp hcm là 120.000 ca F.
Dịch đang có xu hướng gia tăng, nếu quá mức trên sẽ dẫn đến quá tải.
Gây khó khăn cho điều trị.
Khi ca mắc mới tăng cao, tỷ lệ bệnh nặng nhiều, ca tử vong sẽ cao hơn.
Cụ thể, giai đoạn thấp điểm, tử vong vì COVID-19 tại thành phố chỉ còn 26 ca.
Nhưng đến nay có ngày hơn 90 ca tử vong.
Trước thực tế trên, Sở Y tế tp hcm đang đánh giá lại các biện pháp triển khai trong công tác phòng chống dịch.
Đề xuất và được Ủy ban nhân dân tp Hcm phê duyệt kế hoạch thực hiện chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn sẽ triển khai thực hiện.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên đối với những người thuộc nhóm nguy cơ theo danh sách trên địa bàn.
Khuyến khích thành viên các hộ gia đình làm xét nghiệm nhanh cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình.
Đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp từ Lào qua biên giới tỉnh Quảng Bình vào Việt Nam, qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận, biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, Hải quan tỉnh Quảng Bình và Công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả trong tình hình mới, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Cục Hải quan Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nắm chắc tình hình.
Tăng cường công tác phối hợp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào lúc 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực suối cạn cách mốc
Về phía Việt Nam khoảng 300 mét thuộc bản.
Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình. Lực lượng đánh án ma túy Quảng Bình.
Phát hiện hai đối tượng là Kẹo La Khon Viên Khăm Parker, sinh năm 1971 và Tích Sĩ Hạp Panya.
Sinh năm 1996, cùng sinh sống tại huyện Thu Lạ Khôn, thành phố Viên Trăn, Lào.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy đưa vào nước ta tiêu thụ.
Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây, bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ, cơ quan chức năng phát hiện kẹo La Khon Vin Khăn Pasert và tích sĩ Hạp Panya.
Đang gùi 304 viên ma túy tổng hợp.
Để đánh thành công chuyên án này, nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Đã phải mật phục nhiều ngày giữa rừng già sát biên giới, vô cùng khó khăn vất vả để theo dõi đối tượng.
Sau gần 30 giờ đồng hồ truy vết, giáo diết và sử dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với sự phối hợp hỗ trợ của công an tỉnh Tiền Giang, Long An.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được hung thủ của vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 12, chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê.
Phát hiện chị Oanh sinh năm 1986, thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Để mở quán bán cà phê, nằm bất động trên vũng máu, liền báo công an cùng với người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong. Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera và nhận dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê.
Trong thời gian xảy ra vụ án, công an nhanh chóng khoanh vùng và xác minh nhân thân lai lịch đối tượng.
Tên Nguyễn Minh Ti, sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự chia thành nhiều nhánh và phối hợp với các tỉnh Long An, Tiền Giang.
Truy xét theo dấu vết đối tượng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12.
Trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An, liền tiến hành.
Truy đuổi và bắt giữ đối tượng. Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê chị Oanh để uống cà phê.
Kích dục, thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân.
Để cướp tài sản. Nhưng do chị này chống cự nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng đến khi nạn nhân.
Nằm bất động. Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An, bán tài sản được gần 8 triệu đồng.
Để mua cạc chơi game và mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện lực lượng chức năng.
Đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn cho biết đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Trong đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh. Điều đáng nói là hai đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Không có việc làm ổn định, ham vui chơi nên đi trộm cắp xe máy lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn vừa khởi tố hai đối tượng gồm Nguyễn Duy Tiến sinh.
Năm 1996 và Trịnh Bá Nam sinh năm 1998, đều có hộ khẩu thường trú tại xã Kim Lũ, Sóc Sơn, Hà Nội.
Về tội danh trộm cắp tài sản. Cả hai đều có tiền án tiền sự về tội danh này, chưa được xóa án tích.
Không có công ăn việc làm, ham chơi đua đòi nên khi ra tù vẫn ngựa quen đường cũ.
Bọn em đi đường thấy người ta để sơ hở thì bọn em lấy.
Em ở ngoài cảnh giới, em đợi anh Tiến vào khoảng 3-4 phút là được một con xe ạ. Bọn em bắt lên mạng rồi bọn em có người nào hỏi thì bọn em báo giá.
Nên bán xe thường là 5 7 triệu mới cả 10 triệu.
Người cảnh giới thì chuẩn bị một cái xe máy, còn em thì chuẩn bị một cái vam để phá khóa xe máy.
Vì ham chơi, chơi trước thì bọn em gây ra trộm cắp.
Em biết là em gây ra cái này.
Vi phạm trái pháp luật thì mong cơ quan điều tra và tòa án nhân dân huyện Sóc Sơn cho em mức án thấp nhất để em sớm trở về với gia đình và xã hội, để có làm việc có ích cho gia đình và xã hội ạ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp trên nhiều địa bàn khác nhau, trong đó có cả các địa bàn liên tỉnh.
Các đối tượng bây giờ rất là manh động, thực hiện không những là chỉ là người dân ở địa bàn này.
Mà là của tất cả các địa bàn, chúng sẽ câu kết với nhau và đưa tang vật đi rất là nhanh.
Đồng thời thì các đối tượng phối hợp với nhau trộm cắp liên tỉnh có tổ chức.
Đối với cái tăng vật là xe máy thì rất là dễ tiêu thụ, cho nên là các đối tượng này tập trung chủ yếu vào những cái phương tiện đấy để trộm cắp.
Tuy nhiên, qua vụ án cũng cho thấy phần lớn các đối tượng trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp xe máy thực hiện được hành vi.
Đều do sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của các chủ phương tiện.
Vì vậy, để hạn chế thấp nhất tình trạng mất trộm tài sản, đặc biệt trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an kêu gọi người dân và các doanh nghiệp trong mọi lúc, mọi nơi.
Hãy nâng cao ý thức tự phòng, tự quản và tự bảo vệ tài sản của mình.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ nhận được tin báo.
Của công an xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về việc tại quốc lộ 38B thuộc địa phận thôn Khả Duy, xã Đoàn Đào.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa một phương tiện hiện chưa xác định với xe đạp.
Hậu quả khiến cho nạn nhân đi xe đạp tử vong.
Đối tượng gây tai nạn đã điều khiển phương tiện bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ đối tượng điều khiển phương tiện gây tai nạn.
Là Bằng Văn Thêm, trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Thêm điều khiển xe đầu kéo kéo theo semi remote đến khu vực quốc lộ 38B thuộc địa phận thôn Khả Duy.
Xã Đoàn Đào đã gây tai nạn cho một người phụ nữ điều khiển xe đạp đi cùng chiều.
Do sợ hãi, sau khi gây tai nạn, đối tượng đã điều khiển xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cử đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý trong bản tin 113 online.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365.